Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tiếp đoàn đại biểu tham dự lễ tôn vinh sản phẩm chất lượng cho vụ mùa bội thu, doanh nghiệp phát triển đồng hành cùng phong trào xây dựng nông thôn mới.
Phát biểu tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, nông nghiệp, nông dân và nông thôn là vấn đề chiến lược trong chính sách phát triển của Đảng, Nhà nước.
Quốc hội có nghị quyết về tam nông và chính phủ cũng đã triển khai kế hoạch phát triển tam nông bằng các chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, chúng ta đang thực hiện tái cơ cấu sản xuất nông nghiệp, nâng cao giá trị sản phẩm dựa trên hai yếu tố là tổ chức lại sản xuất và tăng cường ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Do vậy, sản xuất nông nghiệp không chỉ phát triển số lượng mà phải nâng cao chất lượng sản phẩm.
Để thực hiện được, Phó Thủ tướng cho rằng vai trò của doanh nghiệp trong việc dẫn dắt nông dân tổ chức lại sản xuất thông qua các hợp tác xã kiểu mới, các nông trại, gia trại có áp dụng công nghệ cao.
Phó Thủ tướng mong muốn Tổng hội tiếp tục củng cố bộ máy, phát triển hội viên, tham gia mạnh mẽ vào quá trình sản xuất nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới, phát triển hợp tác quốc tế.
Mong các nhà nông sáng tạo sớm phát triển trở thành các doanh nghiệp mạnh.